Sau hơn 2 ngày bị mắc kẹt tại đảo Lý Sơn vì áp thấp nhiệt đới, sáng nay mùng 5 tháng 6.
Ban quản lý cảng Sa Kỳ, cảng Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với cảng vụ hàng hải đã điều 8 tàu có trọng tải lớn.
Với tổng cộng 17 lượt tàu đưa 2.000 du khách từ đảo Lý Sơn vào cảng Sa Kỳ an toàn.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, lực lượng biên phòng, cảng vụ Quảng Ngãi bố trí lực lượng bảo vệ các khu vực cảng.
Điều phối tàu, lượng khách đi đúng số lượng, tránh tình trạng chở quá tải, quá số người quy định.
Đến đầu giờ chiều nay, hơn 2.000 du khách đã được vào bờ an toàn.